Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên đại lộ đang thi công khiến 4 người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 21 h ngày 21 tháng 5 trên tuyến đường Đại lộ Đông Tây đang trong quá trình thi công giao với đường Đinh Tiên Hoàng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào thời điểm trên, xe ô tô mang biển kiểm soát 47A 27488 chưa xác định người điều khiển.
Trên xe có 4 người, trong đó xác định được hai người gồm ông Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Văn Thịnh cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Lưu thông trên đại lộ Đông Tây theo hướng sân bay Buôn Ma Thuột về đường Lê Duẩn.
Khi xe chạy đến địa điểm trên, do thiếu chú ý quan sát, không làm chủ được tốc độ, đã tông vào vòng xoay.
Hậu quả ông Hùng tử vong, ông Thịnh bị thương nặng và hai người còn lại bị thương nhẹ.